Mưa ở nhiều nơi. Một số nơi ở Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn có những điểm mưa to.
Trong ngày hôm nay, giải hội tụ nhiệt đới vẫn hoạt động với cường độ mạnh.
Và có xu hướng nâng trục dần lên về phía bắc.
Vì thế mà ở Tây Nguyên, Nam Bộ và các tỉnh miền Trung.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận tiếp tục có mưa ở nhiều nơi.
Thậm chí do sự nâng trục của giải hội tụ mà mưa sẽ mở rộng ra cả tỉnh Quảng Trị.
Và phần phía nam của tỉnh Quảng Bình.
Do có mưa bất kỳ thời gian nào trong ngày, mây nhiều nên nền nhiệt độ ở Tây Nguyên.
Trong ngày hôm nay sẽ duy trì ở mức khá thấp, phổ biến trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Nhiệt độ ở khu vực Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi phổ biến trong khoảng 32 độ.
Khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận nhiệt độ phổ biến 32 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ nền nhiệt có sự phân hóa.
Các tỉnh miền Đông nhiệt độ từ 30 đến 31 độ, phần phía Tây phổ biến 28 đến 30 độ.
Không chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nhưng lại có tác động của đới gió đông nam.
Đưa ẩm từ biển vào sâu trong đất liền.
Vì thế mà trong sáng nay ở khu vực các tỉnh ven biển và vùng Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Thời tiết chủ đạo vẫn là nắng gián đoạn và có lúc có mưa rào.
Đến trưa và chiều nay khi mà gió đông yếu đi, vùng thấp phía Tây phát triển và mở rộng hơn về phía đông.
Cả miền Bắc trời chuyển nắng và nhiệt độ tăng dần.
Xu hướng tăng nhiệt sẽ dịch chuyển dần từ biển và sâu trong đất liền.
Với các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Hải Dương và Hưng Yên.
Nhiệt độ phổ biến ở mức từ 30 đến 31 độ.
Sâu hơn trong đất liền ở khu vực thủ đô Hà Nội, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Phú Thọ.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Với mức nhiệt như vậy, cộng thêm với độ ẩm trong không khí vẫn duy trì ở ngưỡng cao trên 85.
Vì thế ở Bắc Bộ trời sẽ có cảm giác oi bức về trưa và chiều.
Trên biển, dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới đang hoạt động mạnh hơn và xu hướng nâng trục lên phía Bắc.
Trong 2 ngày cuối tuần ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và khu vực Vịnh Thái Lan đều có mưa rào và rông mạnh.
Làm cho tầm nhìn xa bị suy giảm xuống dưới 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh, gây nguy hiểm cho tàu thuyền hoạt động trên khu vực biển này.
Trong khi đó ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa vẫn phổ biến kiểu thời tiết tốt, trời không mưa.
Thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải cũng như là hoạt động khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.